Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã chủ trì cuộc họp Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia.
Nghe báo cáo đánh giá về diễn biến kinh tế vĩ mô tiền tệ trong 9 tháng đầu năm.
Định hướng giải pháp điều hành trong những tháng cuối năm 2018 và dự kiến năm 2019.
Qua đó đã cho thấy có nhiều thách thức đặt ra cho nền kinh tế của Việt Nam trong bối cảnh hiện nay.
Kinh tế vĩ mô trong nước thời gian qua diễn biến khả quan, tăng trưởng kinh tế đạt cao so với cùng kỳ.
9 tháng đầu năm 2018, GDP tăng khoảng 6,98%, là mức cao nhất của 9 tháng kể từ năm 2011 trở về đây.
Và cao hơn mục tiêu đề ra, lạm phát được kiềm chế ở mức thấp hơn chỉ tiêu Quốc hội giao.
Tuy nhiên, trong bối cảnh hiện nay, kinh tế Việt Nam đang tiếp tục hội nhập.
Song song với đó cũng chịu ảnh hưởng nhiều từ biến động kinh tế của thế giới.
Cũng như bị hạn chế bởi những thách thức nội tại, đó là trình độ công nghệ thấp.
Nền kinh tế chưa thực sự có những đột phá.
Dự báo kinh tế Việt Nam sẽ đối mặt với một số khó khăn của tình hình kinh tế thế giới.
Trong khi chiến tranh thương mại đang leo thang và chưa có hồi kết giữa một số nước.
Điều đó đồng nghĩa với việc thách thức nhiều hơn cơ hội.
Các chuyên gia đề nghị cần tính toán kỹ hơn nữa áp lực do ngoại cảnh gây nên.
Khi Việt Nam là đối tác của nước bạn sẽ bị tác động mạnh hơn.
Cần tiên lượng những tiêu cực khi Việt Nam đang có những quan hệ kinh tế ràng buộc với nước khác.
Tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ thận trọng, linh hoạt, kiểm soát chặt chẽ đầu tư vào lĩnh vực.
Bất động sản.